Mọi người, mọi lứa tuổi nếu chưa có miễn dịch với virus viêm não Nhật Bản đều có thể bị mắc bệnh.
Mọi lứa tuổi đều có thể mắc viêm não Nhật Bản, song chủ yếu là trẻ em dưới 15 tuổi.
Đặc biệt, nhóm nguy cơ cao nhất là trẻ từ 2 đến 6 tuổi, chiếm 75% tổng số trẻ mắc.
Triệu chứng ban đầu của viêm não Nhật Bản rất mờ, giống như những viêm nhiễm khác, khó phát hiện.
Bệnh khởi đầu với biểu hiện sốt và thường là sốt rất cao, từ 39 đến 40 độ C.
Thông thường thì cái diễn biến bệnh rất là cấp tính, tuy nhiên là trong 1-2 ngày đầu là cái giai đoạn mà khởi phát của bệnh.
Thì trẻ cũng biểu hiện của cái sốt kèm theo hắt hơi, sổ mũi cũng giống như những cái sốt virus khác.
Tuy nhiên sau đấy rất nhanh chóng là 1-2 ngày sau là trẻ xuất hiện sốt cao kèm theo nôn, đau đầu.
Và có thể có rối loạn ý thức và nặng nữa là có thể co giật và hôn mê.
Nhiều gia đình thấy con cái mình nôn nhiều thì dùng thuốc chống nôn.
Sẽ khó phát hiện triệu chứng của viêm não Nhật Bản.
Vì thế, nguyên tắc buộc phải tuân thủ là tất cả các bệnh nhân viêm não Nhật Bản đều phải được điều trị tại bệnh viện.
Trong khi chờ đợi, trẻ sốt cao phải được uống thuốc hạ sốt như uống thuốc và chườm khăn mát ở trán và bẹn.
Chú ý tuyệt đối không chườm đá lạnh.
Trẻ phải được đưa đến bệnh viện hay cơ sở y tế gần nhất ngay lập tức nếu sốt cao quá 12 giờ liên tục.
Hoặc có các dấu hiệu như nôn vọt, cứng gáy, rối loạn ý thức.
Bệnh viêm não Nhật Bản chủ yếu viêm trong nhu mô não, thường gia tăng vào mùa hè.
Nhất là khi thời tiết thuận lợi cho loại mũi lây truyền viêm não Nhật Bản phát triển hơn.
Đối với bệnh viêm não Nhật Bản là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, cấp tính do muỗi truyền bệnh.
Bệnh do virus viêm não Nhật Bản gây nên.
Virus xâm nhập vào cơ thể qua muỗi đốt và gây tổn thương não nặng nề.
Do vậy, khi mắc bệnh thường gây tử vong với tỷ lệ cao.
Có thể đến 50% số các trường hợp bị bệnh ở những nơi điều kiện điều trị người bệnh không được tốt.
Nếu người bệnh có thể phục hồi thì hầu hết để lại di chứng như liệt, động kinh.
Chậm phát triển trí tuệ, thay đổi cá tính, rối loạn cảm xúc và hành vi.
Viêm não Nhật Bản là một trong những cái bệnh cấp tính ở hệ thần kinh trung ương.
Do virus viêm não Nhật Bản gây nên.
Và bệnh lây truyền qua muỗi là con muỗi Culex.
Ở Việt Nam, nhất là ở khu vực phía Bắc, bệnh xuất hiện tản phát hàng năm.
Có tính chất mùa từ tháng 4 đến tháng 10, nhưng chủ yếu người bệnh mắc vào tháng 6 hàng năm.
Thưa quý vị và các bạn, viêm não Nhật Bản là căn bệnh có nguy cơ mắc trong mùa hè.
Ở mọi lứa tuổi nếu chưa được tiêm vaccine.
Đặc biệt gặp phổ biến ở trẻ em dưới 15 tuổi, chiếm hơn 90% số ca mắc.
Ước tính khoảng 30% bệnh nhân viêm não Nhật Bản nhập viện tử vong.
Và khoảng một nửa số trường hợp sống sót bị các di chứng về thần kinh và tâm thần nặng nề.
Việc đưa trẻ tới bệnh viện và được xử lý kịp thời sẽ giảm thiểu tối đa các di chứng của bệnh viêm não Nhật Bản.
Nhưng nếu không thì khả năng tàn phế suốt đời là vô cùng lớn.
Vì vậy, việc phòng bệnh sẽ là giải pháp tối ưu hơn cả.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc trao đổi ngắn của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Huy Vũ, trưởng khoa nhi Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Để nắm rõ hơn diễn biến hiện nay của bệnh viêm não Nhật Bản.
Cũng như là những biện pháp có thể phòng tránh căn bệnh này cho trẻ một cách hiệu quả nhất.
Thưa ông là được biết là 6 tháng đầu năm 2017 thì số ca mắc viêm não Nhật Bản.
Gia tăng nhanh chóng và rõ rệt.
Ở rất nhiều tỉnh thành của nước ta.
Vậy thì ông có nhận định như thế nào về tình trạng này?
Cũng như là nguyên nhân vì sao lại xảy ra tình trạng tăng đột biến như vậy?
Nước ta đã từ cái năm 1997 thì chúng ta đã tiêm chủng hàng loạt cái viêm não Nhật Bản.
Và nhờ có cái tiêm chủng này thì trong những năm trước đây.
Thì chúng tôi thấy là bệnh nó giảm rất là nhanh.
Vấn đề năm nay tại sao nó lại lên thì cũng có thể do thời tiết thay đổi.
Khí hậu thay đổi rồi muỗi phát triển mạnh.
Cộng với lại vấn đề là người dân đã có ý thức tiêm chủng đầy đủ.
Bởi vì hàng năm đấy các cháu mỗi năm đất nước chúng ta có khoảng hơn 1 triệu.
Và khoảng triệu rưỡi trường hợp các cháu ra đời.
Thì hàng năm chúng ta đều phải tiêm chủng đầy đủ.
Tất cả các cháu đến 12 tháng đều cần phải thực hiện tiêm chủng tốt.
Và tiêm chủng nhắc lại sau 3 đến 5 năm thì mới có khả năng bảo vệ.
Tránh được khỏi bệnh viêm não Nhật Bản này.
Tuy nhiên mấy năm trước có thể chúng ta thực hiện đã tốt rồi.
Nhưng mà năm nay tăng lên thì chúng tôi cũng chưa rõ được nguyên nhân.
Cũng có thể như tôi nói là do thời tiết.
nhưng mà chúng ta luôn được bảo vệ
Phải cảnh báo, nhắc nhở cộng đồng, các bậc bố mẹ.
Luôn luôn quan tâm đến con cái và tiêm chủng đầy đủ.
Khi lúc 12 tháng tuổi.
Bắt đầu tiêm chủng 12 tháng tuổi và thực hiện đúng lịch tiêm chủng.
Tôi nói ví dụ tiêm viêm não Nhật Bản để đảm bảo được cái phòng cơ bản.
Phải tiêm 3 mũi lúc 12 tháng tuổi này, sau 1 tháng và sau 1 năm.
Thì mới đảm bảo được là tiêm chủng cơ bản.
Nhưng cái riêng cái đó chỉ bảo vệ được trong vòng 2-3 năm thôi.
Thành ra cứ 3 đến 5 năm ta lại phải tiêm nhắc lại một lần.
Cứ 2, 3 nước ta là nước có mầm bệnh.
Tức là có virus Nhật Bản, viêm não Nhật Bản lưu hành.
Chúng ta phải luôn luôn tiêm chủng đầy đủ cho các cháu 3 đến 5 năm.
Lại phải tiêm nhắc lại một lần để đảm bảo cho các cháu không bị mắc bệnh.
Thưa bác sĩ là sau khi mà bệnh nhân bị viêm não Nhật Bản.
Mà đặc biệt là đối tượng trẻ em thì có thể để lại những di chứng như thế nào.
Và các y bác sĩ cũng như là cha mẹ của các em thì cần lưu ý như thế nào?
Để có thể giảm thiểu những biến chứng về sau này cho trẻ.
Khi các cháu mắc viêm não Nhật Bản thì cái nguy cơ đầu tiên là tử vong.
Bệnh nhân có thể tử vong trong, tức là trong 7 ngày đầu của bệnh.
Do chính virus nó tấn công vào não và phá hủy tế bào não.
Dẫn đến tử vong, ngừng thở tử vong.
Thế tất nhiên là Bộ Y tế đã có phác đồ.
Và chúng tôi cũng có rất nhiều kinh nghiệm điều trị những trường hợp này.
Tuy nhiên những trường hợp nặng như tôi nói viêm não tối cấp rất khó.
Các cháu vào sốt cao, co giật và hôn mê và tử vong rất nhanh.
Tất nhiên là như tôi nói là trong cái vấn.
Để chữa ở đây trong viêm não Nhật Bản là không có thuốc chữa đặc hiệu.
Mà chúng tôi chỉ tìm mọi giải pháp để giảm nhẹ bệnh đi qua cơn nặng.
Sau đó thì để các cháu được tồn tại.
Sau đó lại tiếp tục phục hồi những di chứng còn lại cho các cháu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là theo thống kê của các nước.
Thì sau khi mắc viêm não thì số tỷ lệ tử vong đến 10 đến 30%.
Tức là 100 trường hợp bị thì tử vong mất khoảng 30 trường hợp.
Số còn lại sẽ có di chứng gần như là toàn bộ.
Tuy nhiên thì tại cơ sở chúng tôi thì đã có kinh nghiệm điều trị.
Những cái viêm não, kể cả viêm não Nhật Bản cũng như viêm não khác.
Thì tỷ lệ tử vong của chúng tôi hiện giờ đã giảm được xuống dưới 10%.
Thế còn các cháu mà di chứng.
Tức là sau bị viêm não thì có di chứng từ mức độ nhiều mức độ khác nhau.
Ví dụ di chứng tâm thần, di chứng vận động hoặc là kết hợp cả tinh thần lẫn vận động.
Cái di chứng này mà không hồi phục được thì sau này thì không có khả năng lao động.
Và phải có người nuôi dưỡng.
Thậm chí là có cháu di chứng nặng quá thì.
Rồi mắc thêm, nhiễm thêm các bệnh khác và vẫn có thể tử vong về sau này.
Tại cơ sở chúng tôi thì cũng đã cố gắng giúp các cháu phục hồi chức năng.
Ví dụ như là hiện giờ là di chứng với tinh thần vận động chúng tôi cũng giải quyết được rất nhiều.
Còn một số trường hợp nặng cần điều trị lâu dài.
Thì chúng tôi gửi đến các cơ sở phục hồi chức năng của các tỉnh hoặc trung ương.
Để tiếp tục hỗ trợ các cháu lâu dài.
Để phòng tránh viêm não Nhật Bản cũng như là một số chủng viêm não khác.
Thì người dân cần làm gì thưa ông?
Trong cộng đồng nói chung.
Ngoài vấn đề tiêm chủng.
Thì mỗi cá nhân phải tự biết chăm sóc sức khỏe của mình.
Người trưởng thành phải tự biết chăm lo sức khỏe của mình.
Chứ đừng lo quá lo về mặt kinh tế.
Và đến khi ốm đau là ân hận là không kịp.
Cái thứ hai là lo sức khỏe cho con cái.
Tức là luôn luôn quan tâm đến các cháu, dành thời gian quan tâm các cháu.
Và khi các cháu ốm cần đến đưa đến ngay cơ sở y tế.
Và hàng ngày thì ngoài vấn đề quan tâm các cháu.
Thì chú ý cho các cháu ăn uống đầy đủ.
Để có sức khỏe tốt để chống lại bệnh tật.
Xin ông có thể cho biết là hiện nay Việt Nam đã đưa vào tiêm chủng mở rộng.
Loại vaccine gì để có thể phòng ngừa được bệnh viêm não nói chung.
Và viêm não Nhật Bản nói riêng.
Và bước đầu thì những loại vaccine này thì đã đưa đến hiệu quả như thế nào?
Nếu mà tiêm hiện giờ ở nước ta vaccine viêm não Nhật Bản.
Là chúng ta nhập dây chuyền của Nhật.
Tỷ lệ phòng rất là cao, 98 99% nếu tiêm chủng tốt.
Thưa ông, việc tiêm chủng đầy đủ cho trẻ.
Có giúp trẻ tránh được hoàn toàn nguy cơ mắc lây nhiễm viêm não Nhật Bản hay không?
Tiêm đúng theo hướng dẫn của y tế dự phòng đấy.
Tức là tại tất cả các phòng, các đơn vị tiêm chủng bây giờ chúng ta luôn luôn có người tư vấn.
Và nếu mà tiêm đúng thì tôi nghĩ rằng là các cháu sẽ không viêm não nữa.
Đối với viêm não Nhật Bản là nhóm bệnh nặng trong các bệnh nhiễm trùng thần kinh trung ương.
Đối tượng có nguy cơ cao bị mắc bệnh chính là trẻ em dưới 15 tuổi.
Tỷ lệ tử vong cao do viêm não Nhật Bản khoảng từ 7 đến.
Căn bệnh này sẽ gây biến chứng nặng nề, đặc biệt cho các trẻ lớn.
Nhưng tất cả mọi người, mọi lứa tuổi nếu chưa có miễn dịch với virus viêm não Nhật Bản đều có thể mắc bệnh.
Người lớn có nguy cơ mắc viêm não Nhật Bản do chưa từng được tiêm chủng vaccine phòng bệnh trước đó.
Hoặc có thể bị nhiễm virus khi đi du lịch, lao động, công tác tại vùng lưu hành bệnh viêm não Nhật Bản.
Trước diễn biến trên, để phòng chống bệnh viêm não Nhật Bản, Bộ Y tế khuyến cáo.
Thực hiện tốt vệ sinh môi trường, giữ gìn nhà ở, chuồng gia súc sạch sẽ để hạn chế nơi trú đậu của muỗi.
Nên rời chuồng gia súc xa nhà, loại bỏ các ổ bọ gậy.
Khi đi ngủ cần mắc màn, thường xuyên sử dụng các biện pháp xua diệt muỗi trong các hộ gia đình.
Không cho trẻ em chơi gần chuồng gia súc, đề phòng mũi đốt.
Tiêm vaccine viêm não Nhật Bản đầy đủ và đúng lịch là biện pháp phòng bệnh quan trọng và hiệu quả nhất.
Tiêm chủng với ba liều cơ bản.
Mũi 1 lúc trẻ được 1 tuổi.
Mũi 2 sau mũi 1 từ 1 đến 2 tuần.
Mũi 3 cách mũi 2 là một năm.
Sau đó cứ từ 3 đến 4 năm tiêm nhắc lại một lần cho đến khi trẻ qua 15 tuổi.
Khi có dấu hiệu sốt cao cùng với các triệu chứng tổn thương hệ thần kinh trung ương.
Cần phải đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế để được chuẩn đoán và điều trị kịp thời.
Việc đưa trẻ em có biểu hiện của bệnh viêm não Nhật Bản tới bệnh viện và được xử lý kịp thời sẽ giảm thiểu tối đa các di chứng của bệnh.
Nếu không thì khả năng tàn phế suốt đời là vô cùng lớn.
Vì vậy, việc phòng bệnh sẽ là giải pháp tối ưu hơn cả.
Đến nay, cách phòng bệnh duy nhất là tiêm phòng vaccine.
Việt Nam đã đưa vaccine ngừa viêm não Nhật Bản vào chương trình tiêm chủng mở rộng hoàn toàn miễn phí cho trẻ em dưới 15 tuổi.
Do đó, biện pháp hữu hiệu nhất hiện nay để bảo vệ trẻ trước nguy cơ mắc viêm não Nhật Bản là tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ cho trẻ theo đúng như lịch.
Tiêm chủng khuyến nghị của các chuyên gia y tế.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.